Trong xu thế phát triển của hệ thống giáo dục hiện nay, môn tin học đóng vai trò hết sức quan trọng.
Nó không chỉ góp phần nâng cao chất lượng và hiệu quả giáo dục toàn diện.
Mà còn tạo tiền đề vững chắc cho các em học sinh trên con đường hội nhập.
Mặc dù vậy, việc triển khai dạy và học môn tin học trên địa bàn các tỉnh vùng cao.
Vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn và thách thức.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Kạn.
Trước kia một tiết học môn tin học của học sinh trường vùng cao như trường trung học cơ sở Nhạn Môn này.
Chỉ là sách giáo khoa cùng với bảng đen.
Thì giờ đây tin học đã được thay thế bằng những chiếc máy tính được kết nối internet.
Sự thay đổi này đã làm cho bộ mặt giáo dục trong nhà trường được nâng lên đáng kể.
Hiệu quả là vậy, thế nhưng sau 7 năm triển khai đã bắt đầu nảy sinh những khó khăn nhất định.
Khi mà chúng tôi thực hiện việc giảng dạy môn tin học ở trong nhà trường.
Thì cũng gặp phải khó khăn nhất định.
Ví dụ như là máy tính thì chúng tôi đã được trang bị từ năm 2010 đến hiện tại.
Thì máy cũ hỏng rất là nhiều mà nguồn kinh phí của nhà trường thì rất là hạn hẹp.
Nên là chưa thể là tự bổ sung máy mới để phục vụ cho phòng tin học.
Mà hiện tại thì trường chúng tôi có 12 máy vi tính để phục vụ cho các em môn giảng dạy môn tin học.
Thì trong khi đó thì có những cái lớp đông học sinh.
Ví dụ như là có lớp đông nhất của trường chúng tôi là 30 em học sinh.

Hai máy tính thì chưa thể là đáp ứng tốt nhất cho việc giảng dạy và học tập môn tin học của các em.
Bên cạnh những khó khăn về cơ sở vật chất thì đội ngũ giáo viên chưa có nhiều kinh nghiệm về lý luận và thực tế.
Trình độ ngoại ngữ còn hạn chế cũng là rào cản trong việc giảng dạy môn tin học ở Bắc Nạm.
Đặc biệt do học sinh chủ yếu là con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Hầu như chưa bao giờ được tiếp cận với công nghệ thông tin nói chung.
Cũng như môn tin học nói riêng nên việc tiếp thu môn học này còn nhiều hạn chế.
Học sinh là ở trên.
Thứ nhất là vùng sâu vùng xa mà rất là nhiều học sinh dân tộc.
Thì cái chuyện về nhận thức về môn tin học là nó vẫn còn chậm so với các vùng ở dưới xuôi.
Về nhà thì các em, nhà các em có một số em thì có máy móc.
Nhưng một số em là nhà không có điều kiện.
Nên là cái sự tiếp xúc về môn tin nó rất ít, ở trường nó rất ít.
Hiện nay trong tổng số 31 trường học tại huyện Bắc Nẵm.
Thì mới chỉ có 4 trường có được phòng tin học và triển khai giảng dạy môn học này.
Kết quả trên đã là một nỗ lực rất lớn của chính quyền và ngành giáo dục địa phương.
Bởi thực tế.
Để có được một phòng học tin học đòi hỏi một số tiền khá lớn.
Trong khi nguồn kinh phí của địa phương còn rất hạn hẹp.
Chủ yếu vẫn trông chờ vào sự đầu tư của cấp trên và nguồn hỗ trợ của các tổ chức chính trị xã hội.
Và để khắc phục cái điều đó thì chúng tôi tiếp tục tăng cường các đơn vị trường học.
Từ cái điều kiện thuận lợi là các trường đã được cấp kinh phí về cho trường tự chủ.
Thì các trường sẽ tăng cường vấn đề tiết kiệm chi thường xuyên.
Để mỗi một năm có thể mua thêm một hai máy để phục vụ cho phòng tin.
Và hy vọng là sau 5-7 năm thì sẽ đáp ứng được mỗi trường đều có một phòng tin để dạy tin học cho các em học sinh.
Không thể phủ nhận những hiệu quả mà tin học mang lại cho các em học sinh.
Tuy nhiên, nếu không sớm có những giải pháp hữu hiệu và triển khai một cách đồng bộ.
Đặc biệt là việc đầu tư đầy đủ các trang thiết bị như máy tính, mạng internet.
Thì việc giảng dạy môn tin học ở các địa phương nơi dẻo cao như Bắc Nạm vẫn sẽ còn tiếp tục gặp nhiều khó khăn.
Và khi đó các em học sinh chính là những người chịu thiệt thòi nhất.